trong năm mười sáu trong khi chính phủ và các địa phương chỉ đáo quốc liệu xử lý sự đối đối với các hội trang hoàn toàn của số tỉnh đều chung

khi đó như đặng vũ nam vũ thanh thị trần bình lan hàng duy mợ làm thủ lĩnh tinh thần cao dọn kích động giáo dân
liên tục tổ chức nhiều cuộc tuần hành biểu tình gây áp lực cho chính phủ
ra yêu sách bòi bồi thường về phi hủy hoạt hội chủ của công ty hương hiệu phong hồ sáng
tỉnh điện ngày mười bốn tháng hai năm hai nghìn mười tám dưới danh nghĩa đi khởi tiệm bòi thủ lĩnh
nước đỉnh thủ đã kêu gọi hàng nghìn giáo dân ở giáo sứ sông
và các giáo sứ thúc đẩy tuần hành lấy sự định kéo về thị xã thủy anh tỉnh hà tĩnh
sự việc đã khiến quốc lộ nổi cao đoạn công hệ tỉnh nhân huyện diễm châu
bị thắt nổ do những giáo tân này thật trung lãng hô hỏng và từng đặt đá tấn công lực lượng chức năng
Quyết liệt xử lý sự cố ô nhiễm môi trường tại một số tỉnh miền Trung thì núp dưới danh nghĩa là.

nhưng sang đến nơi chẳng đút được kiện cáo đến đâu
nhưng người ta lại nhấn chủ trang này đọc rõ đàm đạo của những thuần tử của tổ chức thủ bố tuyệt tân tại lài loan

Trung la hét, hô hào và dùng gạch đá tấn công lực lượng chức năng. Trước khi diễn ra sự kiện gây rối.

Biết việc kiện cáo đến đâu, nhưng người ta lại thấy chủ trang này.
Gặp gỡ, đàm đạo với những phần tử của tổ chức khủng bố Việt Tân tại Đài Loan, trong đó có Nguyễn Văn Hùng, đối tượng cộng cán của Việt Tân, chuyên móc nối, gây dựng cơ sở trong nội.
Trong những lần kích động giáo dân chống phá chính quyền sau sự cố môi trường biển tại các tỉnh miền Trung.
Tại sao Nguyễn Đình Thục phải sang tận Đài Loan gặp gỡ các đối tượng Việt Tân?
Hay kêu khóc với một số tổ chức phi chính phủ.
Bằng những lời lẽ xuyên tạc về tình hình nội bộ đất nước.
Phải chăng chủ chăn này mong muốn quốc tế hóa công việc nội bộ của Việt Nam?
Phải nhờ đến các thế lực ngoại bang can thiệp. Ông ta được hưởng lợi như thế nào?
Có lẽ chỉ có Thục là người biết rõ nhất.
Trở lại với vụ việc gây rối liên quan đến con đường dân sinh tại khu công nghiệp WHA, xã Nghi Thuận, huyện Nghi Lộc ngày 13 tháng 7 vừa qua.
Xin mời quý vị theo dõi một tổng hợp ngắn của chúng tôi ngay sau đây.
Dự án quy hoạch xây dựng khu công nghiệp WHA Nghệ An có diện tích 498 ha đã được Thủ tướng Chính phủ ra quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư vào ngày 22 tháng 5 năm 2017.
Đây là dự án xây dựng và kinh doanh hạ tầng khu công nghiệp với tổng số vốn đầu tư lên tới hơn
Tỷ đồng. Toàn bộ diện tích quy hoạch nằm trên các xã Nghi Long, Nghi Thuận, Nghi Đồng và Nghi Hưng thuộc huyện Nghi Lộc của tỉnh Nghệ An.
Với nhiều lợi thế về giao thông, dự án này được kỳ vọng sẽ thu hút đầu tư, đẩy nhanh tốc độ phát triển kinh tế của huyện Nghi Lộc, tạo công ăn việc làm ổn định cho người dân ở đây.
Thực tế, với diện tích mặt bằng đã được xây dựng, bàn giao cho các doanh nghiệp, khu công nghiệp này đã lấp đầy hơn 70% diện tích.
Tuy nhiên, nằm trong quy hoạch khu công nghiệp này có con đường dân sinh rộng khoảng 3,5 m, dài 520 m cắt qua.
Nối từ quốc lộ 7C dẫn thẳng vào các xóm Khánh Thiện, Bình Thuận và Rú Thần của xã Nghi Thuận.
Để phù hợp với quy hoạch. Chủ đầu tư khu công nghiệp là công ty WHA Industrial Zone Nghệ An đã bỏ kinh phí để xây dựng tuyến đường dân sinh mới rộng 6,5 m.
Có lề đường tiêu chuẩn, điện cao áp chiếu sáng với tổng chiều dài 740 m, thay thế con đường cũ đã xuống cấp.
Và đây sẽ là lối đi chính vào khu dân cư.
Tuy nhiên, lấy lý do đường mới phải đi vòng, xa hơn đường cũ. Đường cũ là do cha ông để lại, không thể dỡ bỏ.
Dưới sự kích động của linh mục Nguyễn Đình Thục, một số giáo dân thuộc giáo xứ Bình Thuận quyết liệt phản đối việc đóng con đường này.
Dù được chính quyền địa phương nhiều lần tuyên truyền, vận động và tổ chức lấy ý kiến.
Việc quy hoạch khu công nghiệp bị cho.

không khí trong một lần chính quyền xã nghi thuận bỏ lỡ hai dự án với mức đầu tư lên tới sáu trăm linh triệu usd

Trước sự ngoan cố của Nguyễn Đình Thục và số đối tượng chống đối, sáng ngày 13 tháng 7 năm 2022, cơ quan chức năng tỉnh Nghệ An và huyện Nghi Lộc đã tổ chức bảo vệ việc thi công, đóng lại con đường.

Sự lọc lõi của Nguyễn Đình Thục là cố ý, không trực tiếp có mặt tại hiện trường để hô hào, kích động giáo dân như mọi khi.
Mà hắn ngồi trên chiếc xe ô tô riêng để giật dây, chỉ đạo, đẩy hàng trăm giáo dân đối kháng với chính quyền.
Còn hắn thì chờ đợi thành quả theo kiểu ngư ông đắc lợi.
Sự liều lĩnh, manh động, dùng gạch đá, gậy gộc tấn công lực lượng chức năng của số đối tượng quá khích.
Đã khiến 5 cảnh sát cơ động làm nhiệm vụ bị thương, phải nhập viện điều trị.
Và đây là biểu hiện của Thục.
Chiều ngày 13.
Tháng 7.
Sau khi sự việc đã xảy ra.
Như chúng tôi đã đề cập.
Sau vụ việc này.
10 đối tượng đã bị cơ quan công an tỉnh Nghệ An bắt giữ, khởi tố với tội danh chống người thi hành công vụ.
Đến đây thì nhiều người tự hỏi.
Sẽ còn bao nhiêu con chiên ngoan đạo nữa bị đẩy vào con đường tội lỗi?
Vì mê muội nghe theo vị chủ chăn cực đoan này, chống đảng, nhà nước.
Trong sắc lệnh về nhiệm vụ.
Mục tử do Công đồng Vatican lần thứ hai đã ban hành.
Thì các linh mục được ủy thác.
Truyền bá tư tưởng của Chúa Kitô.
Phải dăn dạy giáo lý cao đẹp của đạo Thiên Chúa.
Bằng đức tin, sự yêu thương.
Thực hiện sứ mệnh loan báo tin mừng.
Tới cộng đoàn giáo dân.
Đó mới là những mục tử chân chính, đích thực.
Thế nhưng khi nhìn lại những gì mà Nguyễn Đình Thục đã gây ra.
Nó đi ngược hoàn toàn với sứ mệnh mà Chúa Giêsu đã trao cho ông ta.
Đi dạy dỗ muôn dân.
Dạy họ tuân giữ mọi điều.
Thầy truyền cho các con.
Không yêu Chúa là không yêu con người.
Không yêu con người là không yêu Chúa.
Cho nên mọi cái tư tưởng chống đối.
Bây giờ trên TV hay là trên Facebook chẳng hạn.
Đi ngược Tin Mừng hết.
Đi ngược tin mừng hết.
Bà là những người.
Phản Chúa, phản đạo, phản tin mừng.
Không phải là chỗ có dạy chúng ta như thế đâu.
Chúa đâu có bảo chúng ta vác gậy vác gốc ra mà chống đối như ngoài Bình Thuận.
Đạo Công giáo là nhằm cái tinh thần yêu thương, bác ái và phục vụ.
Và ai cũng có trách nhiệm đối với quê hương và đất nước.
Và đặc biệt là người Việt Nam chúng ta.
Bất kể tôn giáo nào đều có lòng yêu mến đất nước một cách thiết tha.
Và sẵn sàng đóng góp mọi mặt cho quê hương mình.
Trong cái trường hợp có một vài linh mục gì như anh nói đó.
Và trong một vài cái trường hợp nào đó.
Thì họ với làm việc đó với tư cách cá nhân của họ.
Họ cam kết cá nhân họ chứ không phải không được quyền cam kết giáo hội vào đó.
Vì tiếng nói chính thức là tiếng nói của Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Chương trình Góc nhìn sự thật của chúng tôi tuần này đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau.